Nề tại khu vực này. Nguyên nhân là do đâu? Mời quý vị và các bạn cùng theo chân nhóm phóng viên An toàn sống.
Tới điểm nóng về môi trường Phong Khê để tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Đây là những hình ảnh tại phường Phong Khê, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Những ngôi nhà tầng khang trang mọc lên ngày càng nhiều.
Bóng dáng của nghề nông ở đây gần như không còn.
Một phần là do nghề sản xuất giấy là nghề mưu sinh chính.
Phần khác là do nguồn nước bị ô nhiễm nặng nề.
Các hoạt động sản xuất nông nghiệp không thể tiếp tục.
Đầu tư máy khoan nước ngầm sâu gần 50 mét với chi phí cao để có nước phục vụ sinh hoạt.
Tuy nhiên, gia đình ông Niên đã phải bỏ đi công trình này.
Bởi sự ô nhiễm ngày càng gia tăng của hệ thống nước ngầm.
Ô nhiễm môi trường nước và không khí ở đây không chỉ dừng lại ở nỗi lo mà đã trở thành nỗi đau.
Chúng tôi là từ trước ngày xưa thì không có.
Nhưng mà chục năm trở về đây rồi, gần gần hơn chục năm ý.
Là sông của tôi là thối và đồng thời là nhiều người ốm, từ già trẻ nhiều người ung thư.
Nguyên phần đê của chúng tôi là có hai người.
chúng tôi rất nhiều còn các người khác cũng rất nhiều
Cũng đi rồi, ngay đây thôi, còn bên dưới kia thì còn nhiều người nữa rồi.
Hơn 200 hộ kinh doanh sản xuất giấy, tổng sản lượng 200.000 tấn một năm.
Mỗi ngày, hoạt động sản xuất tại Phong Khê thải ra môi trường 5.000 mét khối nước thải và 60 tấn chất thải rắn.
Hầu hết chất thải đều là các hóa chất.
Đây là nguyên nhân dẫn đến tình trạng ô nhiễm nặng nề của con sông Ngũ Huyện Khê và hệ thống nước ngầm tại đây.